Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đã được hoãn tại một số địa phương có tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Tất cả là để bảo đảm an toàn nhất cho các em học sinh và giáo viên.
Mặc dù vậy thì thầy và trò nhiều trường tại thành phố Đà Nẵng vẫn giữ vững tinh thần ôn tập, chuẩn bị sẵn sàng cho kỳ thi.
Khi có quyết định hoãn thi, không ít thí sinh tại Đà Nẵng ban đầu cảm thấy lo lắng khi phải chờ đợi đợt thi sau.
Tức là muộn hơn so với các tỉnh thành khác.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Phương án tạm hoãn thi được đưa ra vẫn được các thí sinh, phụ huynh và giáo viên nhất trí đồng thuận cao.
Em nghĩ với tình hình dịch bệnh như bây giờ thì việc dừng thi là hợp lý.
Tại vì nếu mà thi sẽ làm cho tình hình dịch bệnh khá là phức tạp hơn.
Cũng như là bọn em sẽ có tâm lý hoang mang.
Và trong thời gian này thì bọn em sẽ có thêm thời gian chuẩn bị kỹ càng hơn cho kỳ thi.
Cũng như là sức khỏe và tâm lý của mình.
Vấn đề mà các thí sinh tại Đà Nẵng quan tâm nhất hiện nay là việc thi vào đợt hai.
Có làm ảnh hưởng đến quyền lợi khi xét tuyển đại học hay không.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông báo sẽ chỉ đạo các cơ sở giáo dục đại học xem xét.
Có phương thức tuyển sinh và chia chỉ tiêu phù hợp, tạo điều kiện thuận lợi cho các thí sinh thi đợt hai.
Việc mà sau này bao giờ tổ chức thi.
Và thứ hai nữa là những cái trường đại học mà khi họ có kết quả chung rồi.
Thì những cái nơi mà chưa thi thì xử lý như thế nào?
Thì tôi nghĩ là đây cũng là một cái sự nghiên cứu và có những cái chỉ đạo sau đó cho nó phù hợp.
Khi có quyết định của Bộ Giáo dục thì nhà trường cũng đã thông báo qua hai cái kênh.
Một là website của trường và thứ hai là cái kênh từ giáo viên chủ nhiệm đến học sinh và phụ huynh.
Thì chúng tôi đã thông báo cho các bậc phụ huynh và các em, thì đa số họ cũng đồng tình.
Sắp tới tùy vào tình hình và diễn biến của dịch bệnh.
Thành phố Đà Nẵng sẽ có đề xuất với cấp trên về thời gian phù hợp.
Để tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong thời gian này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã yêu cầu các trường học.
Cơ quan chức năng phổ biến đến các em học sinh, giúp các em yên tâm tập trung ôn luyện.
Đồng thời thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.